Với hơn 140.000 người lao động do nước ngoài lao động theo hợp đồng, tăng 7% so với năm 2017, vượt kế hoạch gần 130% đã đem lại nguồn ngoại hối lớn và đóng góp vào GDP năm 2018, cải thiện cuộc sống của nhiều gia đình, giúp giảm nghèo.
Xuất khẩu lao động trở thành một trong những điểm sáng kinh tế nổi bật trong năm 2018. Nhờ có xuất khẩu lao động thì nhiều vùng quê đã thay da đổi thịt, thoát nghèo và góp phần vào công cuộc xây dựng nông thôn mới.
Căn nhà khang trang cùng với ba gian mặt đường để kinh doanh đồ tạp hóa là thành quả sau 6 năm đi lao động xuất khẩu tại Đài Loan của chị Nguyễn Thị Lan, trú tại khu 5, xã Lệnh Khanh, huyện Hạ Hòa, tỉnh Phú Thọ.
Xã cũng có nhiều đợt tư vấn là đi xuất khẩu lao động.
2008 tôi quyết định đi làm hộ lý ở Đài Loan trong hai đợt là 6 năm ấy.
Thì về cũng có tiền thì tôi sửa sang nhà cửa và làm kinh doanh.
Chị Nguyễn Thị Thanh, trú tại khu 5, xã Lệnh Khanh, huyện Hạ Hòa, tỉnh Phú Thọ, đi xuất khẩu lao động tại Malaysia 4 năm.
Hiện nay chị đang ở nhà để làm công việc kinh doanh tại gia đình, còn chồng chị vẫn đang làm việc theo hợp đồng tại Malaysia.
Từ trước năm 2007 thì tôi có làm việc ở nhà và tìm hiểu thông tin qua Bộ Lao động Thương binh Xã hội.
Tôi đi sang bên Malai làm thì tôi làm ở bên đấy là làm được 4 năm ở bên đấy.
Lệnh Khanh là một xã nghèo thuộc chương trình 135, huyện Hạ Hòa, tỉnh Phú Thọ.
Năm 2018, xã có 37 người đi xuất khẩu lao động theo hợp đồng tại các thị trường Đài Loan, Nhật Bản, Malaysia và một số thị trường khác.
Trên toàn bộ huyện Hạ Hòa năm 2018 có 270 lao động đi xuất khẩu lao động có hợp đồng.
Nguồn thu ngoại tệ từ xuất khẩu lao động đã giúp nhiều gia đình thoát nghèo, tạo thêm việc làm, góp phần xây dựng cơ sở hạ tầng cũng như đóng góp vào an sinh xã hội tại địa phương.
Từ năm 2004 đến nay, từ khi có cái chủ trương mà xuất khẩu lao động, các cái công ty có uy tín mà được Sở Lao động Thương binh Xã hội và Phòng Lao động Thương binh Xã hội huyện giới thiệu.
Thì xã chúng tôi tập trung cũng nghiên cứu và tư vấn cho nhân dân trên địa phương.
Vào các cái thị trường mà có tiềm năng để phát triển kinh tế.
Khi trở về địa phương hết hợp đồng lao động thì các đối tượng lao động của chúng tôi đã biết sử dụng những cái đồng vốn ấy phát triển kinh tế gia đình.
Và đặc biệt là có những lao động đi xuất khẩu về đã mở các cái xưởng sản xuất và thu hút thêm rất nhiều lao động của địa phương.
Nguồn ngoại tệ do xuất khẩu mang lại mỗi năm đóng góp hơn 1 tỷ trên toàn tỉnh Phú Thọ.
Đồng thời giải quyết được công tác, giải quyết việc làm.
Và tạo việc làm mới tại địa phương, giúp cải thiện bộ mặt kinh tế xã hội của địa phương.
Công tác xuất khẩu được coi là một nhiệm vụ quan trọng trong giải quyết việc làm của địa phương.
Công tác thông tin tuyên truyền thì ở đây nó có mấy cái vấn đề.
Một là chúng ta phải làm rõ các cái chế độ chính sách, rồi thì làm sao nó minh bạch trong các cái đơn hàng.
Đặc biệt là kể cả chúng ta cũng phải cảnh báo các cái rủi ro nếu có thể xảy ra.
Tuyển chọn các doanh nghiệp làm sao có uy tín.
Lao động xuất khẩu ước tính đóng góp hàng tỷ đô la mỗi năm.
Không chỉ mang lại kinh tế cho đất nước.
Mà còn được coi là kênh giải quyết việc làm, thúc đẩy chiến lược việc làm bền vững.
Một số cái thị trường mới thì cũng đã được mở ra.
Thí dụ như là Bulgaria, Rumani, rồi Cộng hòa Liên bang Đức.
Nhưng mà cái công tác xuất khẩu lao động có lẽ đến lúc mà chúng ta cũng phải định lại cái vị thế.
Lựa chọn, chọn được thị trường tốt, đảm bảo được thu nhập.
Người lao động được tôn trọng và bảo vệ, và như thế thì chúng ta hướng đến cái thị trường đó.
Tuy nhiên, hiện tại một lượng lớn người đi lao động xuất khẩu không chính ngạch.
Tiềm ẩn nhiều rủi ro.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội dự kiến thời gian tới sẽ tiếp tục chỉnh sửa luật.
Đưa người lao động đi nước ngoài có hợp đồng để nâng cao hơn nữa hiệu quả hoạt động này.